Thưa quý vị, vào chiều ngày 4 tháng 5 tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2000.
Người phát ngôn Bộ Công an Trung tướng Tô Ân Sô đã thông tin về tiến độ điều tra các đại án liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn và Thuận An.
Về vụ án Phúc Sơn cho đến nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt tạm giam 23 bị can.
Tăng 6 bị can so với kỳ họp báo chính phủ tháng trước.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Với vụ án Thuận An, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 8 bị can.
Trong giai đoạn từ tháng 12 năm 2014 đến tháng 12 năm 2023, Tập đoàn Thuận An đã trực tiếp hoặc liên danh.
Để tham gia và trúng các gói thầu tại 16 tỉnh thành phố với tổng giá trị trên 23.000 tỷ đồng.
Đặc biệt, trong năm 2022-2023, Thuận An đã phát triển rất nóng và trúng nhiều gói thầu trị giá 18.000 tỷ đồng.
Cũng vào chiều ngày 4 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của ông Phạm Bé, Chánh thanh tra Sở Giao thông và Vận tải tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra làm rõ về tội nhận hối lộ, thời kỳ ông làm giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Lâm Đồng.
Năm 2022 trở về trước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã khởi tố bắt tạm giam ông Đinh Văn Đội.
Là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới tỉnh Lâm Đồng.
Liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, Công an tỉnh Lâm Đồng cũng khởi tố bắt tạm giam 5.
Cán bộ nhân viên của đơn vị này để điều tra về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Với hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép, Hồ Văn Đức trú tại xã Kim Thạch, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Trị khởi tố và bắt tạm giam.
Tại cơ quan an ninh điều tra, Hồ Văn Đức khai nhận được một người Đài Loan thuê đưa người xuất cảnh trái phép qua Đài Loan.
Với giá 15 triệu đồng. Vào ngày 21 tháng 8 năm 2023, Đức đã tổ chức cho 19 người ở địa bàn các tỉnh phía Bắc.
Xuất cảnh trái phép qua Đài Loan bằng đường biển. Sau khi nhóm người này cập bến Đài Loan thì bị cảnh sát Đài Loan phát hiện.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cũng vừa ra khởi tố.
Và bắt tạm giam Lại Minh Tiền, chú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội cướp tài sản. Trước đó vào ngày 23 tháng 12 năm 2023, sau khi ông Kim Văn Sai phát hiện Ngô Lâm Quân.
Trộm xe mô tô của ông rồi bán cho người khác. Quân đã mang theo dao tự chế rồi nhờ lại Minh Tiền chở mình đến nhà ông Sai.
Tới nơi, Quân chửi bới hăm dọa những người trong nhà rồi cướp chiếc điện thoại di động và chiếc xe mô tô.
Ông Sai mới trực về. Sau đó Quân đưa điện thoại di động vừa cướp được đổi cho tiền.
Rồi hai đối tượng đem chiếc xe vừa cướp được đi bán, lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân và bỏ trốn.
Đến tối ngày 25 tháng 4, Tiền bị công an thành phố Long Xuyên bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bến Tre.
Còn Quân đã bị công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang bắt giữ trong một vụ án khác.
Một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đá gà qua mạng vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với lực lượng công an huyện Trà Ôn bắt quả tang.
Tại quán cà phê không có tên ở xã Trà Côn, huyện Trà Ôn, lực lượng chức năng tạm giữ 21 đối tượng.
Có liên quan và tạm giữ tăng vật phương tiện tại hiện trường gồm 27 điện thoại di động.
Hầu hết đều phát trực tiếp đá gà từ Campuchia.
Xe mô tô với tổng số tiền 75 triệu 600 nghìn đồng.
Hiện công an huyện Trà Ôn đang tiếp tục làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 4 tháng 5 tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2000.
Người phát ngôn Bộ Công an Trung tướng Tô Ân Sô đã thông tin về tiến độ điều tra các đại án liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn và Thuận An.
Về vụ án Phúc Sơn, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam 23 bị can.
Tăng 6 bị can so với kỳ họp báo chính phủ tháng trước.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Với vụ án Thuận An.
Cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 8 bị can và bị can mới nhất là Dương Văn Thái.
Bí thư tỉnh ủy Bắc Giang về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các thủ tục tố tụng đối với bị can Dương Văn Thái được tiến hành từ ngày 1 tháng 5 năm 2000.
Trong giai đoạn từ tháng 12 năm 2014 đến tháng 12 năm hai nghìn mười tám.
Tập đoàn Thuận An đã trực tiếp hoặc liên danh để tham gia và trúng các gói thầu tại 16 tỉnh, thành phố.
Với tổng giá trị trên 23.000 tỷ đồng.
Đặc biệt trong năm 2022-2023, Thuận An đã phát triển rất nóng và trúng nhiều gói thầu trị giá 18.000 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều gói thầu thuộc nguồn vốn chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội sau Covid-19.
Đến nay, các bị can như Nguyễn Duy Hưng, Phạm Thái Hà, Dương Văn Thái và nhiều bị can khác đã khai báo với thái độ thành khẩn.
Và chi tiết làm rõ bản chất của vụ án.
Có những bị can đã chủ động khắc phục hậu quả thiệt hại.
Qua vụ án này, cơ quan điều tra kêu gọi.
Những ai mắc sai phạm hãy trung thực báo cáo với tổ chức hoặc tự thú để được hưởng khoan hồng.
Người phát ngôn Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Quỳ Châu và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Đồng chủ trì vừa phá thành công chuyên án, triệt xóa đường dây ma túy liên tỉnh quy mô lớn.
Bắt một đối tượng, thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp, hai dao nhọn cùng một số tăng vật liên quan.
Đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ là Ngân Văn Tý.
ngân văn thái tên là ngân văn thái sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai trú tại huyện tương dương
Quá trình hoạt động phạm tội, đối tượng luôn thủ sẵn dao trong người và thường xuyên lẩn trốn trong khu vực rừng núi biên giới.
Nên công tác đấu tranh gặp rất nhiều khó khăn.
Sau một thời gian theo dõi, ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ Ngân Văn Pịt.
Tăng vật thu giữ gồm 2 viên ma túy tổng hợp, một xe mô tô, một điện thoại di động, hai dao găm.
Cùng ngày, khám xét tại chỗ ở của đối tượng, ba chuyên án thu giữ thêm 6.000 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Công an thị trấn Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận vừa phối hợp với ngân hàng Agribank.
Chi nhánh huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận đã kịp thời ngăn chặn thành công một vụ lừa đảo qua mạng Internet.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 5, người phụ nữ sinh năm 1958 trú tại thị trấn Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc.
Đến trụ sở ngân hàng Agribank.
Chi nhánh Hàm Thuận Bắc làm thủ tục rút số tiền gửi tiết kiệm trong tài khoản là 3,2 tỷ đồng để chuyển qua một tài khoản ngân hàng khác.
Tuy nhiên, do có dấu hiệu đáng ngờ cùng với số tiền lớn nên nhân viên ngân hàng Agribank trình báo và yêu cầu công an thị trấn Ma Lâm hỗ trợ xác minh.
Qua quá trình làm việc, bà này cho biết được một đối tượng tự xưng là cán bộ của Bộ Công an gọi điện thoại liên hệ với bà.
Thông báo với nội dung là bà Nhanh có liên quan đến một vụ án ma túy nên yêu cầu bà Nhanh chuyển số tiền ba.
Tỷ đồng để phục vụ điều tra. Do có những dấu hiệu bất thường nên công an thị trấn Ma Lâm cùng với ngân hàng Agribank.
Tạm dừng việc làm thủ tục giao dịch và giải ngân cho người phụ nữ này.
Qua quá trình vận động thuyết phục của công an thị trấn Ma Lâm cùng với ngân hàng Agribank.
Người phụ nữ nhận ra đây là chiêu trò lừa đảo của các đối tượng xấu và cũng đã kịp thời dừng các liên lạc.
Và giao dịch ngân hàng với các đối tượng xấu nêu trên, không để xảy ra mất tài sản.
Để biểu dương tinh thần chủ động trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm, trong ngày 4 tháng 5.
Ông Nguyễn Hữu Câu, Giám đốc Ngân hàng Agribank Bình Thuận đã đến chúc mừng và thưởng nóng cho Ngân hàng Agribank.
Chi nhánh Hàm Thuận Bắc và công an thị trấn Ma Lâm.